Để chủ động kiểm soát tình hình, phát hiện, ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả vừa ra kế hoạch cao điểm.
Đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước, trong và sau Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Ban chỉ đạo 389 yêu cầu các bộ ngành địa phương cần xác định đối tượng, tuyến địa bàn hàng hóa trọng điểm.
Tăng cường kiểm soát tại các cửa khẩu đường bộ, đường biển, đường sông, đường hàng không.
Và các đường mòn lối mở, khu vực tập kết hàng hóa gần biên giới, các chợ đầu mối.
Các trung tâm thương mại, tăng cường phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Nhóm các mặt hàng cấm, hàng hóa ảnh hưởng đến an ninh trật tự an toàn xã hội, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Hàng nhập khẩu có điều kiện có thuế suất cao và các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu trong dịp Tết Nguyên đán.
Đặc biệt, chú ý các mặt hàng liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.